Sáng ngày 12 tháng 6, lãnh đạo Thành ủy Hà Nội đã kiểm tra tình hình, kết quả thực hiện chương trình số 02 của Thành ủy Hà Nội.
Về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn huyện Ba Vì.
Ba Vì là huyện có nhiều tiềm năng thế mạnh phát triển, nhưng điều kiện còn khó khăn, có nhiều xã miền núi, đời sống kinh tế còn thấp.
Tuy nhiên, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện đã không ngừng nỗ lực vươn lên, đạt được nhiều kết quả.
Nổi bật là huyện đã đưa tỷ lệ hộ nghèo xuống còn tám.
Tại buổi làm việc, đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng yêu cầu huyện Ba Vì cần đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Tập trung phát huy lợi thế của huyện về chăn nuôi, nhất là chăn nuôi bò, đà điểu.
Bên cạnh đó, huyện cần chú trọng xây dựng và hoàn thiện quy hoạch để hình thành các vùng phát triển sản xuất, chăn nuôi, trồng trọt.
Phát triển du lịch gắn với xây dựng nông thôn mới và giữ gìn vệ sinh môi trường.